Sáng ngày 11 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân quận 5 phối hợp cùng với công ty Grab tổ chức lễ hội ẩm thực.
Bếp ăn chợ lớn, Chợ Lớn Kitchen. Đây là một trong những hoạt động nhằm quảng bá toàn diện.
Nền ẩm thực của quận 5 Chợ Lớn đến người dân và khách du lịch.
Lễ hội ẩm thực bếp ăn Chợ Lớn quy tụ 50 gian hàng bày bán các đặc sản ẩm thực quận 5 Chợ Lớn.
Thực khách được trực tiếp trải nghiệm các món ăn hấp dẫn, tìm hiểu văn hóa và gặp gỡ giao lưu.
Cùng những người đầu bếp tài hoa. Đồng thời xuyên suốt lễ hội, khách tham quan có thể trải nghiệm.
Nhiều hoạt động văn hóa khác như biểu diễn nghệ thuật nấu ăn, tự tay vào bếp.
Cũng trong khuôn khổ của lễ hội, ban tổ chức chính thức ra mắt sách ảnh Câu chuyện ẩm thực chợ lớn.
Để giới thiệu 10 món ăn đặc trưng nhất của khu vực chợ lớn, theo bình chọn của cộng đồng mạng.
Người dân cũng như các chuyên gia ẩm thực.